Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại thành phố Hải Phòng.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng.
Tại cuộc làm việc, Thủ tướng đã nhấn mạnh chúng ta đã đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Đã kiểm soát được tình hình trong phạm vi cả nước.
Việt Nam được thế giới đánh giá cao trên nhiều khía cạnh khác nhau.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng lưu ý chúng ta không được chủ quan, cần tiếp tục theo dõi, xử lý tình hình.
Vui mừng khi biết Hải Phòng có mức tăng trưởng kỷ lục trong quý 1 năm 2020, 14,9%.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn không chỉ nghe về kết quả.
Mà nghe về nguyên nhân của kết quả đó, về các biện pháp tháo gỡ khó khăn.
Cho sản xuất kinh doanh, đầu tư công, triển khai gói hỗ trợ an sinh xã hội.
Bảo đảm an ninh trật tự. Thủ tướng cũng muốn nghe quyết tâm mới của Hải Phòng.
Trong việc tổ chức thực hiện kế hoạch COVID-19 tại thành phố.
Theo Thủ tướng, Hải Phòng cần quyết tâm đi đầu trong tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Kế hoạch nhà nước năm 2020 đạt mục tiêu đề ra.
Đó là bài toán câu hỏi lớn, đòi hỏi quyết tâm lớn, là lửa thử vàng đối với thành phố Cảng.
Nhấn mạnh bàn tiến chứ không bàn lùi, Thủ tướng đề nghị các bộ ngành cố gắng tháo gỡ.
Tạo mọi điều kiện cho Hải Phòng hoàn thành mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đề ra.
Là tấm gương cho các địa phương trên cả nước.
Theo báo cáo của Thành ủy Hải Phòng, quý 1 năm 2020, tổng sản phẩm trên địa bàn thành phố.
Tăng 14,9%, cao gấp gần 4 lần cả nước. Chỉ số sản xuất công nghiệp quý 1 năm 2000.
Tăng 22,7%, gấp 3,91 lần cả nước là 5,8%. 4 tháng đầu năm tăng 16.
Xuất khẩu của Hải Phòng tăng trưởng ấn tượng với kim ngạch quý 1 năm 2020 tăng 15.
Trong khi đó cả nước chỉ tăng 0,5%, thu ngân sách đạt 18.890 tỷ đồng.